Sáng nay ngày 25 tháng 1, Báo Nhân dân chính thức khai trương Báo Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha.
Tại địa chỉ www.es.nhandan.org.vn và địa chỉ www.es.nhandan.com.vn.
Tới dự lễ khai trương có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Vũ Đức Đam.
Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Hoàng Bình Quân, trưởng ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam. Cùng dự chương trình còn có đồng chí Torres Rivera.
Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Cuba tại Việt Nam.
Phát biểu tại lễ ra mắt, Tổng biên tập báo Nhân dân Thuận Hữu cho biết.
Trong gần 70 năm lịch sử hình thành và phát triển, báo Nhân dân tự hào là người bạn tin cậy.
Đồng hành cùng bạn đọc với các ấn phẩm truyền thống của báo Nhân dân như Nhân dân hàng ngày.
Nhân dân cuối tuần, Nhân dân hàng tháng, Thời nay, Truyền hình Nhân dân.
Các báo nhân dân điện tử tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Trung, tiếng Pháp, tiếng Nga đã góp phần.
Quan trọng trong việc tuyên truyền chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tới đông đảo quần chúng trong nước cũng như kiều bào ta ở nước ngoài, đấu tranh chống những quan điểm.
Sai trái, bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ. Sự ra đời của báo Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha.
Là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt, đánh dấu bước phát triển mới của báo Nhân dân. Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Dương tinh thần tích cực, chủ động phối hợp của báo Nhân dân và các ban bộ ngành đã nhanh chóng.
Thực hiện chỉ đạo của Ban Bí thư về chủ trương xuất bản báo Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha.
Khai trương đúng tiến độ đề ra. Đồng chí đề nghị đội ngũ những người làm báo Đảng.
Nhất là các cán bộ, phóng viên, biên tập viên báo Nhân dân điện tử nói chung.
Báo Nhân dân điện tử tiếng Tây Ban Nha nói riêng phát huy tính chủ động, sáng tạo.
Bám sát tình hình đất nước, tình hình khu vực và thế giới, không ngừng nâng cao bản lĩnh chính trị.
Và nghiệp vụ để đưa những thông tin nhanh, chuẩn xác tới bạn đọc, giúp bạn đọc hiểu rõ hơn tình hình.
Đất nước, đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Tờ báo phải trở thành cầu nối gắn kết cộng đồng người Việt Nam hiện đang sinh sống.
Học tập và làm việc ở nước ngoài với quê hương đất nước.